Sáng ngày 9 tháng 3. Trong vụ án này có 7 trên 12 bị cáo kháng cáo gồm Võ Mạnh Cường, Nguyễn Tiến Nhật, Ngô Anh Quốc, Phan Cẩm Loan, Lê Thị Vũ.
Sơ thẩm, Nguyễn Minh Hùng, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc VN Phạc Ma và Võ Mạnh Cường được xác định là chủ mưu cầm đầu. Các bị cáo.